Bến xe Lương Yên trước đây khi ra đời là một giải pháp tình thế để giải quyết tình trạng quá tải tại các bến xe trên địa bàn và đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân thủ đô.
Tuy nhiên, sau một thời gian dài hoạt động, ít ngày nữa bến xe Lương Yên sẽ phải chấm dứt hoạt động.
Toàn bộ các hãng vận tải từng hoạt động tại bến xe này sẽ di rời phương tiện sang địa điểm khác được đề cập, hiện tại là ba bến xe nước ngầm Yên Nghĩa và Gia Lâm.
Trao đổi với phòng vận tải Hà Nội, ông Nguyễn Tuyển cho rằng trước thực trạng bất cập, thiếu đồng đều và gây mất trật tự an toàn giao thông ở một số các bến xe.
Thì việc di rời bến xe Lương Yên nhằm giải quyết bài toán thực tiễn.
Chúng tôi căn cứ ở đây là căn cứ vào cái quyết định 519 của Thủ tướng Chính phủ ngày 31 tháng 3 năm 2016.
Là phê duyệt quy hoạch giao thông vận tải thủ đô đến năm 2030, tầm nhìn 2050, trong đó không còn bến xe Lương Yên.
Và chúng tôi căn cứ vào cái tình hình thực tế tại cái khu vực bến xe Lương Yên.
Trước đây khi bến xe Lương Yên đi vào hoạt động thì tình hình trật tự an toàn giao thông cũng như mật độ phương tiện giao thông.
Ở khu vực này nó không lớn.
Sau khi mà cầu Vĩnh Tuy, cầu Thanh Trì đi vào hoạt động thì cái khu vực này thường xuyên xảy ra ùn tắc.
Theo tiến độ, đến ngày 26 tháng 7 năm 2016, bến xe Lương Yên sẽ hết thời hiệu hoạt động.
Chủ trương dừng hoạt động đối với bến xe Lương Yên được các cơ quan chức năng cũng như chính quyền và nhân dân sở tại nhất trí cao.
Để thực hiện di rời, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã đưa ra hai phương án.
Một là điều chuyển các tuyến xe, phương tiện đang hoạt động tại bến xe Lương Yên.
Về các bến xe còn khả năng tiếp nhận trên địa bàn thành phố.
Phương án 2 sẽ điều chuyển toàn bộ luồng tuyến và phương tiện từ bến xe Lương Yên sang.
Sau khi bến xe Cổ Bi Gia Lâm đủ điều kiện tiếp nhận.
Nếu mà về bến mới thì chúng tôi gần như là phải làm lại từ đầu. Cho nên là đặc biệt là cái chủ trương của Ủy ban nhân dân thành phố và của Sở Giao thông Vận tải thì tôi nghĩ là để làm đẹp thành phố thì tôi nghĩ là cái việc đấy là chúng tôi cũng xin được chấp hành. Chủ trương của thành phố của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cộng với cả cái sự chỉ đạo trực tiếp của Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội, tôi nghĩ rằng là đối với riêng chúng tôi của cái tuyến Hà Nội Hải Phòng.
Những việc mà Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đang làm là hợp lý và hợp với cả các doanh nghiệp kinh doanh tại tuyến này.
Cơ bản nhất là chúng tôi phải đưa ra những cái tiêu chí và nguyên tắc để mà sắp xếp xe, luồng tuyến vận tải về các bến cho phù hợp.
Chẳng hạn tôi nói ví dụ ở đây, trong các tiêu chí về bến thì phải những cái bến còn khả năng tiếp nhận.
Sau khi tiếp nhận xong thì phải không vượt quá khả năng của bến.
Trong phương án di rời các hãng vận tải tại Lương Yên sang các bến xe khác là góp phần giảm ùn ứ giao thông.
Nhưng chắc chắn sẽ ùn ứ giao thông tại các bến xe tiếp nhận các tuyến.
Rõ ràng mặc dù nhiều ban ngành ủng hộ chủ trương của thành phố và Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Nhưng cũng cần có những giải pháp để đảm bảo trật tự giao thông tại các nơi trung chuyển.
Nhằm đảm bảo việc luồng tuyến cũng như quyền lợi của nhân dân.
Chúng tôi cũng đã có phương án bố trí mặt bằng, sắp xếp vị trí đón trả khách của các cái tuyến xe mà được điều chuyển về đây.
Tiếp nhận và quản lý điều hành.
Tất cả mọi các cái chính sách rồi những cái quy hoạch thì chung quy lại cũng là để nhằm làm sao để phục vụ tốt nhất cái nhu cầu của người dân.
Đồng thời đó cũng kèm theo đó là phải có những cái chế tài xử phạt nghiêm.
Tránh cái trường hợp khi mà thay đổi luồng tuyến như vậy thì dẫn đến là một loạt các cái phương tiện.
Rồi lại thực hiện hoạt động xe dù, xe cóc ở bên ngoài.
Ngày 26 tháng 6 năm 2015, Bộ Giao thông Vận tải đã phê duyệt quy hoạch vận tải đường bộ hành khách đến năm 2020.
Định hướng đến năm 2030.
Hơn một năm, tình trạng chồng chéo luồng tuyến ở Hà Nội vẫn chưa được cải thiện nhiều.
Hơn nữa, tình trạng cạnh tranh không lành mạnh ở một số tuyến đường vẫn diễn ra.
Dư luận kỳ vọng rằng sự thay đổi này sẽ là một trong những giải pháp.
Hạn chế bất cập ở các bến xe, góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tạo sự cạnh tranh lành mạnh giữa các hãng vận tải.